Tại Đồng Nai hiện đang trong giai đoạn nắng nóng kéo dài, nguy cơ cháy có thể xảy ra nhiều nơi.
Trong khi đó thì việc người dân vẫn duy trì thói quen đốt rác, cỏ khô cũng như đốt lửa tự phát.
Tại các bãi phế liệu vào mùa nắng tiềm ẩn cháy lan cháy rộng là rất lớn.
Tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, những ngày qua, nhiều người dân liên tục đốt rác và cỏ khô như thế này.
Khi có mồi lửa, ngọn lửa nhanh chóng cháy lan rộng ra hàng trăm mét, thậm chí là hàng ngàn mét.
Trong khi đó, xung quanh nhiều căn nhà san sát cùng hệ thống dây điện chằng chịt và cây cối um tùm.
Theo chính những người dân đốt rác thì họ đơn giản là thấy rác nhiều và cỏ cháy khô thì đốt cho sạch sẽ.
Còn nguy cơ lửa cháy rộng thì họ không nghĩ tới.
Chướng là mình đốt để cho nó gọn thôi. Chứ còn nếu mà đốt thì phải trông coi cẩn thận, chứ không thì nhỡ may rồi ảnh hưởng đến người dân ở bên đây. Nói chung là không cháy lan cháy rộng, mà nó chỉ có mấy đám ở đây thôi, vì đường kia là cũng khoảng trống mà.
Mà người dân ở ngoài đường kia kìa, họ vào đây là họ vứt các cái túi bán hàng các thứ đấy, họ vứt trộm, có vậy thôi.
Chứ còn bên ngoài bên kia là có nghĩa là nó đấy cả rồi.
Mà bên bốn xung quanh đây thì

Trong những mùa nắng nóng trước, không ít vụ cháy gây hậu quả nghiêm trọng đã xảy ra từ các vụ đốt rác và đốt cỏ khô.
Cũng như lửa tự phát từ các bãi phế liệu trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Trong đó, nhiều vụ cháy thiệt hại lên tới hàng chục tỷ đồng, như vụ cháy kho xưởng phế liệu tại khu phố 4 Trảng Dài.
Do đó, việc tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân không đốt rác và đốt cỏ khô một cách tự phát và chủ quan.
Phải đặc biệt chú trọng tại thời điểm đang nắng nóng kéo dài.
Liên quan tới vấn đề người dân đốt rác là phải thực hiện cho nó nghiêm ngặt, lãnh đạo địa phương là phải theo dõi vấn đề này.
Bên cạnh đó thì khảo sát và triển khai cái việc mà bảo đảm an toàn ở các cái khu vực buôn bán phế liệu.
Rồi những cái nơi mà cái kho bãi, đặc biệt kho bãi chứa phế liệu, các cái khu vực xưởng rộng vân vân.
Rồi các cái lâm trường, các khu chợ vân vân.
Được triển khai các biện pháp cụ thể phù hợp với từng cái nơi bảo đảm về vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Ví dụ như là ở cảnh báo ở các khu rừng dễ, khu vực dễ cháy.
Rồi thực hiện các biện pháp như là đào mương hay là xử lý là cây khô.
Hiện thời tiết tại Đồng Nai đang nắng nóng tiếp tục kéo dài.
Do đó, chính quyền và người dân cần đặc biệt chú trọng đến công tác phòng cháy, chữa cháy.
Không để xảy ra các vụ cháy đáng tiếc có thể xảy ra, gây hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.